Liên quan đến vụ tàu Hải Thành 26 bị chìm, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam cho biết.
Cơ quan chức năng đã tìm thấy một thi thể thuyền viên tàu Hải Thành 26 đang trôi giạt trên biển gần khu vực tàu chìm.
Nạn nhân được nhận dạng là thuyền phó Lương Văn Quỳnh.
Theo sĩ quan bong Hoàng Tiến Khôi, một trong hai thuyền viên được cứu.
Lúc tàu bị đâm và sắp chìm, anh Quỳnh là một trong năm người có mặt trên cabin tàu.
Trong hôm nay, lực lượng cứu nạn đã mở rộng phạm vi tìm kiếm hơn 300 hải lý vuông.
Gồm các tàu cảnh sát biển, hải quân, bộ đội biên phòng, trung tâm cứu nạn 3 cùng nhiều tàu cá ngư dân.
Đội thợ lặn đã tiếp cận tàu Hải Thành 26 chìm sâu dưới đáy biển khoảng 30 mét.
Thuyền trưởng Nguyễn Viết Thắng và thuyền viên Khôi được đưa trở lại hiện trường hỗ trợ công tác tìm kiếm các nạn nhân mất tích.
Trước đó, rạng sáng ngày 28 tháng 3, tàu Hải Thành 26 trọng tải hơn 3.000 tấn từ Hải Phòng đi Cần Thơ.
Khi đến vùng biển cách Vũng Áng 44 hải lý về phía đông đã va chạm với một tàu hàng khiến tàu chìm.
Thuyền trưởng và một thuyền viên được cứu sống, 9 người mất tích.